Hàng tuần, một nhóm các nhà dịch tễ học ở phía đông Bắc Mỹ sẽ tham gia một cuộc họp qua Zoom để thảo luận về những manh mối liên quan đến các biến chủng COVID-19 được ghi nhận trên khắp thế giới.
Ông William Hanage, nhà dịch tễ học tại trường Y tế công cộng Harvard TH Chan cho biết.
Nhiệm vụ này giống như việc dự báo thời tiết. Trước đây chúng tôi đã từng thảo luận về biến chủng Gamma, Alpha, nhưng bây giờ chỉ toàn là Delta.
Kể từ lần đầu tiên được phát hiện ở Ấn Độ vào tháng 12 năm 2020, biến thể Delta của virus SARS-CoV-2 đã thống trị toàn cầu.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, Delta hiện chiếm 99,5% tổng số trình tự gen của bệnh nhân COVID-19 trên toàn thế giới.
Trong khi các chủng mới vẫn liên tục xuất hiện như AI 4.2, nhưng nó vẫn chỉ được xem là một chủng phụ của Delta.
Các nhà khoa học ước tính AI 4.2 có khả năng lây truyền cao hơn 10 đến.
Gần giống với biến thể Delta, ngoại trừ đột biến nhỏ kỳ lạ.
Nhưng lý do ông Hanage và đồng nghiệp vẫn sàng lọc dữ liệu và thảo luận trực tuyến mỗi tuần là để dự đoán kịch bản có thể xảy ra tiếp theo.
Delta có thực sự là siêu biến thể cuối cùng của COVID-19 hay không?
Hay còn biến chủng khác đáng lo ngại hơn sẽ xuất hiện trong tương lai.
Đó là một câu hỏi mà không ai có thể trả lời được một cách chắc chắn.
Giả thuyết thứ nhất được đưa ra là do bước nhảy vọt ban đầu trong trình tự di truyền.
Khi hàng loạt biến chủng xuất hiện, đầu tiên là Alpha, sau đó là Delta, SARS-CoV-2 có thể sẽ đột biến từ từ và ổn định.
Cuối cùng, nó sẽ vượt mặt khả năng bảo vệ của các loại vaccine hiện tại, nhưng quá trình này sẽ mất nhiều năm.
Các nhà khoa học nói rằng dự đoán của họ chỉ là suy đoán, nhưng một số người lại cho rằng đây là giả thuyết có khả năng xảy ra nhất.
Giám đốc bệnh viện di truyền UCL cho biết phương thức biến đổi của virus được gọi là trôi kháng nguyên.
Xảy ra khi virus dần tiến hóa để né hệ thống miễn dịch.
Đối với bệnh cúm và các loại virus corona khác, phải mất 10 năm để virus biến đổi và khiến các kháng thể trong máu không nhận ra được chúng.
Một kịch bản khác được đưa ra là sự xuất hiện bất ngờ của một chủng khác hoàn toàn mới.
Với khả năng lây lan, động lực và đặc tính né miễn dịch được xem là có thể thay đổi cuộc chơi.
Một giáo sư vi sinh lâm sàng đại học tại Cambridge gọi những chủng này là siêu biến thể.
Và nói rằng ông chắc chắn 80% rằng một chủng khác sẽ xuất hiện.
Câu hỏi đặt ra là khi nào nó sẽ xuất hiện.
Biến thể Delta đang thống trị toàn cầu ở thời điểm hiện tại.
Chủng Delta Plus mới tương đối phức tạp so với loại mà tôi đang nói tới.
Dù nó có hai đột biến từ chủng Delta, nhưng tôi không nghĩ chúng đáng lo ngại và nó đã không phát triển mạnh ở các quốc gia khác.
Tuy nhiên, không thể tránh khỏi kịch bản rằng sẽ có một biến thể nghiêm trọng khác trong 2 năm tới.
Và nó sẽ cạnh tranh với Delta và có thể vượt xa Delta.
Trong nửa cuối.
Năm 2020, các nhà dịch tễ học bắt đầu nhận thấy các dấu hiệu của một hiện tượng đáng lo ngại.
Được gọi là tái tổ hợp virus, trong đó các phiên bản khác nhau của SARS-CoV-2 trao đổi các đột biến.
Và kết hợp để tạo thành một chủng hoàn toàn mới.
Rất may, ông Gupta nói rằng sự tái tổ hợp này dường như không xảy ra thường xuyên.
Nhưng nó vẫn là một nguồn sản sinh ra một biến thể mới.
Đặc biệt khi một số khu vực trên thế giới vẫn có tỷ lệ dân số chưa được tiêm chủng.
Và các chủng virus có thể vẫn đang lưu hành tự do.
Hiện tại, Delta đang là chủng virus thống trị và kịch bản này trở nên ít có khả năng xảy ra hơn.
Tuy nhiên, tại nhiều khu vực trên thế giới, chúng ta chưa phân tích đủ dữ liệu.
Và không biết điều gì đang xảy ra. Vì vậy, đây vẫn được xem là một khả năng, ông Gupta nói.
Kịch bản thứ hai được đưa ra là virus SARS-CoV-2 có thể phát sinh ra một chuỗi các đột biến nghiêm trọng.
Dẫn tới một phiên bản Delta nguy hiểm hơn hoặc một phiên bản khác.
Một vị giáo sư phân tử tại Viện Khoa học Weyman nhận định.
Virus có tiềm năng lớn biến đổi trong tương lai, nhiều đột biến phức tạp hơn có thể xuất hiện.
Với những đột biến đồng thời ở nhiều vị trí, điều này có thể gây ra nhiều vấn đề hơn.
Ông Gupta cho rằng một vấn đề nghiêm trọng hơn có khả năng dẫn đến một siêu biến thể.
Là tỷ lệ lây nhiễm cao liên tục ở các quốc gia như Anh.
Ông nói, càng có nhiều ca nhiễm mỗi ngày thì càng có nhiều khả năng xuất hiện một bệnh nhân X.
Người nhiễm mầm bệnh và tế bào T của họ không đủ mạnh để chống lại virus.
Đầu năm nay, ông Gupta đã xuất bản một nghiên cứu cho thấy quá trình này có thể xảy ra.
Ở những bệnh nhân mắc bệnh nặng đã sử dụng huyết tương chứa kháng thể diệt virus.
Do hệ thống miễn dịch của họ vẫn không thể loại bỏ virus hoàn toàn.
Virus đã học cách đột biến dựa trên các kháng thể đó.
Các nhà khoa học suy đoán rằng việc sử dụng rộng rãi huyết tương chứa kháng thể.
Để điều trị trong thời kỳ đầu của đại dịch là nguyên nhân thúc đẩy sự xuất hiện của các biến thể.
Chúng tôi không biết chắc chắn, nhưng rất nhiều huyết tương đã được sử dụng.
Và nó có khả năng là một trong những động lực cho các biến thể.
Nó đã được sử dụng rất rộng rãi ở Brazil, Ấn Độ, Anh và Mỹ.
Tất cả đều đã phát triển các bộ biến thể của riêng chúng, ông nói.
Vaccine phòng covid mười chín được điều chế với mục đích đón đầu sự tiến hóa của virus.
Do đó sẽ rất khó có khả năng xảy ra đợt bùng dịch.
Và nếu xảy ra, quy mô của nó sẽ không nghiêm trọng như trong 2 năm qua.
Ngoài ra, giới khoa học bắt đầu sản xuất vaccine COVID-19 thế hệ thứ hai.
Nhà phát triển vaccine Nonavax đang hy vọng vaccine của họ sẽ nhận được sự chấp thuận của cơ quan y tế trong vài tháng tới.
Trong khi nhiều loại vaccine khác dự kiến sẽ được tung ra thị trường từ năm nay đến năm 2025.
Phó chủ tịch điều hành công ty dược phẩm Gibson Mỹ, công ty vaccine COVID-19 thế hệ thứ hai đang được thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1.
Cho biết các công ty đang giải trình tự gen của tất cả các chủng SARS-CoV-2 hiện có.
Nhằm tạo ra kháng thể trung hòa có thể phản ứng với các biến thể tốt hơn.
Song các nhà dịch tễ học không mong đợi bất cứ siêu biến thể mới nào xuất hiện có thể vô hiệu hóa hoàn toàn vaccine.
Họ cũng tin rằng con người không thể chỉ dựa vào một mình vaccine để vượt qua đại dịch.
Ông Gupta cho rằng chúng ta vẫn nên áp dụng một số biện pháp hạn chế để virus không lây lan mạnh hơn.
Và giảm cơ hội làm virus tiếp tục đột biến.
Hiện tại số ca mắc rất cao nên việc ngăn ngừa các ca lây nhiễm mới sẽ tốt hơn nhiều.
Nói cách khác, chúng ta không nên tập trung ở những nơi đông người, trong các tòa nhà mà không đeo khẩu trang.
Ông Gupta nhấn mạnh.